Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa phối hợp với Bộ Quốc phòng tổ chức lễ phát động tháng hành động.
Vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới cấp quốc gia năm hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.
Tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới được tổ chức từ ngày 15 tháng 11.
đến ngày 15 tháng 12 hàng năm trên phạm vi toàn quốc.
Việt Nam nằm trong nhóm 1/3 các nước đứng đầu thế giới.
Về tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội và tỷ lệ phụ nữ tham gia lao động.
Những nỗ lực của Việt Nam cũng được cộng đồng quốc tế ghi nhận và đánh giá là một trong 10 quốc gia.
Thực hiện tốt nhất mục tiêu số 5 về thúc đẩy bình đẳng giới và trao quyền cho tất cả phụ nữ và trẻ em gái.
Tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới được triển khai với ý nghĩa.
Là một chiến dịch truyền thông cấp quốc gia nhằm nâng cao nhận thức.
Huy động sự tham gia chủ động, đồng bộ của các cơ quan, tổ chức và mọi người dân.
Đặc biệt, nam giới phải là lực lượng tiên phong, nòng cốt, chủ động, đồng hành cùng các cơ quan chức năng.
và cộng đồng trong công tác phòng chống bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.